Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có buổi làm việc với lãnh đạo Bộ Giao thông Vận tải và nhiều bộ ngành cùng với lãnh đạo tỉnh Tiền Giang.
Để tìm giải pháp đối với trạm thu phí BOT Cai Lậy, tỉnh Tiền Giang.
Theo đó, Thủ tướng đã quyết định tạm dừng thu phí trên tuyến tránh Cai Lậy từ 1 đến 2 tháng.
Sau khi được Thủ tướng yêu cầu, Ban Cán sự Đảng Bộ Giao thông Vận tải đã họp để đưa ra các phương án đối với dự án tuyến tránh Cai Lậy.
Được đầu tư theo hình thức bot.
Theo Bộ trưởng Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thể, tuyến tránh Cai Lậy là một trong 88 tuyến giao thông khác được xây dựng theo hình thức BOT.
Đây là các dự án được xây dựng theo nghị quyết 13 của Ban Chấp hành Trung ương Đảng và nghị quyết 108 của Chính phủ.
Về huy động nguồn lực ngoài xã hội để hiện đại hóa hạ tầng giao thông.
Thanh tra Bộ Kế hoạch và Đầu tư, Kiểm toán Nhà nước đã vào kiểm tra dự án này.
Và hiện thanh tra Bộ Giao thông Vận tải đang kiểm tra theo chỉ đạo của Thủ tướng.
Bộ trưởng Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thể khẳng định nếu phát hiện ai có sai phạm, kể cả bộ trưởng, đều sẽ bị kỷ luật nghiêm khắc.
Bộ Giao thông Vận tải và Ủy ban Nhân dân tỉnh Tiền Giang cho biết.
Cảnh sát giao thông đã ghi hình cũng như thống kê được danh sách 14 xe ở những tỉnh khác.
Không phải ở các tỉnh thành đồng bằng sông Cửu Long, chỉ chuyên chạy đi chạy lại qua trạm BOT Cai Lậy để gây rối.
Còn Bộ Thông tin và Truyền thông đánh giá, về cơ bản báo chí thông tin về vụ việc này đúng mức độ.
Tuy nhiên, một số cơ quan báo chí đã tập trung đưa tin vấn đề này quá mức, gây bức xúc trong xã hội.
Tại buổi làm việc, Thủ tướng đã quyết định tạm dừng thu phí trên tuyến tránh Cai Lậy từ 1 đến 2 tháng.
Để Bộ Giao thông Vận tải và các bộ ngành liên quan tiếp tục làm rõ mọi vấn đề.
Đồng thời đề xuất phương án trên cơ sở khoa học và phù hợp thực tiễn.
Thủ tướng nhấn mạnh có những vấn đề đúng pháp luật, đúng quy trình nhưng không phù hợp với thực tiễn.
Không hợp lòng dân thì chúng ta vẫn phải nghiêm túc lắng nghe, cầu thị, tiếp thu để sửa chữa.
Thủ tướng cũng khẳng định chủ trương xây dựng hạ tầng giao thông theo hình thức BOT là đúng đắn.
Và cần tiếp tục hình thức này để xây dựng hệ thống hạ tầng giao thông hiện đại.
Trên tinh thần đó, trong khi Bộ Giao thông Vận tải hoàn thiện phương án cuối cùng để trình Thường trực Chính phủ quyết định.
Các cơ quan liên quan cần xử lý nghiêm các tổ chức, cá nhân vi phạm.
Như khai tăng khối lượng cũng như xem lại mức phí và vị trí đặt trạm thu phí để vừa đảm bảo quyền lợi của người dân.
Vừa góp phần thúc đẩy các dự án BOT giao thông, kiên quyết không được để vấn đề kinh tế phát sinh thành các bất ổn xã hội.
Thủ tướng cũng yêu cầu Bộ Giao thông Vận tải đánh giá tổng thể cơ chế chính sách đầu tư đối với các dự án BOT.
Đẩy mạnh việc thu phí không dừng ở những tuyến có điều kiện.
Sau khi Thường trực Chính phủ quyết định phương án cuối cùng đối với dự án tuyến tránh Cai Lậy.
Cùng Bộ Thông tin và Truyền thông sẽ tổ chức họp báo để công bố công khai, minh bạch phương án này.